Liên quan đến vụ ngộ độc thực phẩm tập thể do ăn chay tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đến nay đã có 82 bệnh nhân đã được xuất viện.
Theo báo cáo từ Sở Y tế tp Đà Nẵng, tính đến ngày hôm nay có tổng cộng 222 trường hợp bệnh nhân.
Có triệu chứng nghi ngộ độc do sử dụng một số thực phẩm chay mua tại chợ Túy Loan vào chiều tối ngày 7 tháng 5.
Hiện tại thì 4 cơ sở y tế nơi tiếp nhận điều trị cho các bệnh nhân này đã có 82 người được xuất viện.
Số ca bệnh còn lại đang trong tình trạng ổn định, chưa có ca bệnh chuyển biến nặng.
Hiện Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đã phối hợp cùng với các đơn vị liên quan lấy 18 mẫu thực phẩm.
Tại chợ Túy Loan và hộ gia đình để tiến hành công tác xét nghiệm tìm hiểu nguyên nhân của vụ việc.